Ngày 22 tháng 3 là ngày nước thế giới, với chủ đề năm nay là nước cho tất cả, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tại Việt Nam, ở các vùng nông thôn vẫn sử dụng nước giếng khoan với tỷ lệ cao, còn ở các thành phố lớn, quá trình đô thị hóa nhanh khiến cho nhiều nơi không đủ nước sinh hoạt.
Vì vậy, để thực hiện chủ đề của Ngày nước Thế giới năm nay, vấn đề cần giải quyết ngay ở nước ta đó là nước sạch cho người dân đô thị.
Trên địa bàn Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, quá trình đô thị hóa và dân số đông đã khiến nước sạch luôn là vấn đề cấp thiết mỗi mùa khô hạn nắng nóng.
Trong khi đó, các nhà máy nước truyền thống công suất không tăng, thậm chí giảm do nguồn nước ngầm đang bị ô nhiễm và cạn kiệt. Điều này tạo áp lực đối với công tác cấp nước trên địa bàn.
Chưa kể ô nhiễm môi trường, nước thải sinh hoạt được thải trực tiếp ra sông, hồ nên nguồn nước sạch từ các hồ chứa ngày càng không bảo đảm.
Nhiễm môi trường cũng dẫn tới nguồn nước ngầm bị ảnh hưởng.
Hà Nội nằm trong một địa bàn có nguồn tài nguyên nước rất dồi dào vì Hà Nội có nhiều sông hồ.
Tuy nhiên, vấn đề ở đây là nước thải chưa được xử lý nên từ những vấn đề nước thải hàng ngày thải ra sông hồ gây ra tình trạng ô nhiễm rất nặng.
Tôi cũng được biết ở Việt Nam và Hà Nội thì mọi người cũng có nhiều nỗ lực để cải thiện môi trường nước, ví dụ như nạo vét Hồ Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, vấn đề lớn nhất vẫn đến từ nguồn nước thải.
Nguồn nước thải hiện nay tỷ lệ được xử lý mới chỉ khoảng 30% nên phải nỗ lực để xử lý được 70% lượng nước thải mà chưa được xử lý thì mới cải thiện được tình hình.
Để giải quyết vấn đề nguồn nước cung cấp cho các thành phố lớn, hiện nay nhiều cơ quan tổ chức nước ngoài đã chuyển giao công nghệ để các địa phương triển khai dự án.
Nhằm từng bước hạn chế khai thác nước ngầm, xây dựng nâng công suất các nhà máy sử dụng nước mặt, xây dựng các trạm cấp nước nông thôn.
Mạng lưới truyền dẫn cấp nước đồng bộ cho khu vực đô thị.
Trên thế giới hiện nay có nhiều cách để sản xuất nước sạch nhưng không bằng cách truyền thống là từ nước ngầm có thể lấy từ không khí, có thể lọc từ nước mặn hoặc nước ở các con sông.
Với công nghệ mới thì có thể cho ra nguồn nước bảo đảm sạch hơn và không nguy hại đến môi trường như cách khai thác nước ngầm truyền thống.
Chúng tôi đã làm việc với các đối tác tại Việt Nam và rất nhiều đơn vị đồng ý hợp tác để chúng tôi chuyển giao công nghệ.
Sản xuất nước sạch theo công nghệ hiện đại của thế giới.
Ngày nước thế giới năm nay hướng đến việc giải quyết cuộc khủng hoảng nước bằng cách đưa ra những lý do tại sao rất nhiều người bị bỏ lại phía sau.
Cùng với việc tiếp cận về điều kiện vệ sinh, nguồn nước an toàn là nền tảng cho sức khỏe cộng đồng vì một thế giới ổn định và thịnh vượng.